Thuê nhà, điện nước của căn hộ. Tuy nhiên, chủ căn hộ này vẫn còn nợ tiền điện, tiền nước số tiền hơn 3,3 triệu đồng.
Trên hệ thống nhà cung cấp nước sạch cho tòa nhà S403, người đứng tên hợp đồng là DPMK.
Thông tin hóa đơn điện nước cũng thể hiện số nợ từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Với tiền điện là hơn 2,9 triệu đồng và tiền nước là hơn 421 đồng.
Hóa đơn tiền điện thể hiện tháng 9 năm 2022, căn hộ tiêu thụ hết hơn 2 triệu tiền điện.
Tháng 10 năm 2022 tiêu thụ hết hơn 883 đồng.
Tương tự, tiền nước tháng 10 cũng ít hơn tháng 9 năm 2022 là 201.000 đồng so với gần 220.000 đồng.
Do chủ hộ chưa thực hiện nghĩa vụ đóng tiền, nhà cung cấp dịch vụ đã thực hiện cắt điện nước của căn hộ này từ thời điểm tháng 10 năm 2022.
Ban quản lý căn hộ trung cư cao cấp thông tin cho báo chí, người tử vong quê ở Đồng Nai, sinh năm 1995.
Nguyên nhân tử vong, danh tính của người đã mất.
Vẫn đang được cơ quan điều tra làm rõ.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, liên quan vụ bác sĩ sát hại người tình rồi phi tang.
Chiều 27 tháng 4, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, bước đầu điều tra vị bác sĩ đã khai lý do đoạt mạng nạn nhân bằng thuốc an thần và quá trình phi tang man dợ.
Trước đó ngày 16 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin trình báo của gia đình về việc chị TTBN sinh năm 1987, ngụ khu phố 6.
Phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, mất tích sau khi đưa con đi học tại trường tiểu học Trịnh Hoài Đức, thành phố Biên Hòa.
Tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp Công an thành phố Biên Hòa và các đơn vị nghiệp vụ phân công lực lượng nhanh chóng thực hiện các hoạt động điều tra xác minh.
Trải qua quá trình xác minh các mối quan hệ, hoạt động của chị N, cơ quan điều tra phát hiện sự mất tích của chị này có những dấu hiệu bất thường.
Cụ thể, chị N có nhiều lần chuyển tiền cho một người đàn ông tên là Danh Sơn.
Tiếp tục đi sâu tìm hiểu, trước đó chị N thường xuyên liên lạc với Sơn và đặc biệt chú ý là vào ngày mất tích 13 tháng 4, chị có liên lạc với Sơn qua điện thoại.
Từ dấu hiệu nghi vấn trên, những ngày qua lực lượng điều tra đã nhiều lần mời Danh Sơn sinh năm 1988, ngụ tại ấp 3 xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, hiện là bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai lên làm việc.
Tuy nhiên do có sự chuẩn bị trước.
Nên qua nhiều lần làm việc thì Sơn khai không liên quan gì đến sự mất tích của chị N, liên tục quanh co chối tội đối phó với cơ quan công an.
Đến ngày 26 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự tiếp tục phối hợp Công an thành phố Biên Hòa triệu tập đối tượng Danh Sơn lên làm việc.
Lần này dưới sự chỉ đạo trực tiếp của lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai, lực lượng phá án sử dụng các biện pháp nghiệp vụ kết hợp những tài liệu chứng cứ thu thập được, khiến Sơn không thể chối cai được nữa.
Đã khai nhận hành vi sát hại chị N. Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Sơn, công an thu giữ một khẩu súng dạng rulo, có 5 viên đạn và hai chiếc nhẫn nghi của nạn nhân.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, Danh Sơn và chị N có quan hệ tình cảm với nhau khoảng một năm, cả hai đều đã có gia đình riêng.
Cũng theo lời khai ban đầu của Sơn, thời gian gần đây chị N thông báo cho Sơn biết về việc chị đã mang thai, cụ thể là đã có con với Sơn.
Do lo sợ gia đình hai bên biết chuyện và sẽ ảnh hưởng đến danh dự và công việc của cả hai.
Ngày 13 tháng 4, khi chị N đến bệnh viện Đồng Nai tìm Sơn để nói chuyện, tại phòng làm việc của Sơn, chị N nói mệt thì Sơn truyền nước cho chị.
Trong quá trình truyền nước, Sơn đã dùng thuốc an thần bơm vào bình truyền nước, vượt quá liều lượng cho phép nhiều lần với mục đích làm cho chị N tử vong.
Sau khi bơm thuốc, xác định chị đã tử vong, Sơn dùng dụng cụ phẫu thuật và phân nạn nhân thành 3 phần, đem đi phi tang trong khu công nghiệp Biên Hòa và xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Trở lại vụ án của cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Sau khi nhận mức phạt 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ông ca mới đây đã có đơn kháng cáo bản án sơ thẩm.
Ngày 27 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết, cựu giám đốc Công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca đã nộp đơn kháng cáo bản án sơ thẩm để xin giảm nhẹ hình phạt.
Ngoài ra, bị cáo Trương Xuân Đức cùng vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh và cựu tri cục trưởng Tri cục Thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng Nguyễn Đình Dương cũng nộp đơn kháng cáo bản án sơ thẩm.
Trước đó, ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên phạt các bị cáo liên quan vụ án mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca bị 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với vai trò chủ mưu, bị cáo Trương Xuân Đức nhận 9 năm tù về tội mua bán hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và đưa hối lộ.
Giúp sức cho bị cáo Đức, bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh nhận 4 năm 6 tháng tù về tội mua bán hóa đơn, chứng từ, đưa hối lộ.
Cựu Chi cục trưởng Chi cục Thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng, Nguyễn Đình Đương nhận 6 năm 6 tháng tù về tội nhận hối lộ. Thời gian qua, vụ nam TikToker.
Tố bị đuổi khỏi quán ăn vì ngồi xe lăn đã thu hút sự quan tâm đông đảo của dư luận. Sau quá trình vào cuộc xác minh, mới nhất vào tối 27 tháng 4, đại diện Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội cho biết, Sở đã ban hành quyết định xử phạt 5 triệu đồng đối với anh VVN về việc đăng tải thông tin sai sự thật. Theo
tiktoker tố bị đuổi khỏi quán ăn vì ngồi sạch
Người tàn tật đối với nam tiktoker. Ngoài ra, nam tiktoker VVN cũng đã trực tiếp đến xin lỗi bà T, chủ quán phở cũng như toàn thể cộng đồng về chuyện vừa qua.
Anh thừa nhận thiếu hiểu biết, mong được tha thứ. Anh N rất biết ơn vì chủ quán phở đã bao dung thấu hiểu cho mình.
Cạnh đó, anh N cũng muốn gửi lời xin lỗi đến cộng đồng, lời xin lỗi sâu sắc.
Anh biết ơn mọi người vì đã đóng góp để anh nhìn nhận đúng bản thân mình.
Trước đó, trên mạng xã hội chia sẻ câu chuyện nam tiktoker VVN tố bị đuổi khỏi quán ăn vì ngồi xe lăn, gây xôn xao dư luận.
Bài viết đã nhận về hơn 40.000 lượt yêu thích, hơn 20.000 lượt bình luận và chia sẻ với nhiều ý kiến trái chiều.
Trước thông tin nam tiktoker này đưa ra, nhiều người bức xúc trước hành động của hai quán phở khi có thái độ phân biệt đối xử với người khuyết tật.
Số khác lại nghi ngờ tính xác thực của bài viết và yêu cầu người đăng tải hãy nêu tên hai quán phở để làm rõ thông tin.
Đại diện một trong hai quán phở ở Hà Nội xác nhận tiktoker VVN là khách quen, nhưng thông tin người này đăng tải trên mạng xã hội là không chính xác.
Khi anh N đến quán ăn, chủ quán đón tiếp bình thường và không có chuyện miệt thị người khuyết tật.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật. Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Tối 27 tháng 4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thông tin, sau khi nhận được phản ánh về việc đoàn xe sang rước dâu dừng giữa đường.
Quay phim chụp ảnh gây mất an toàn cho nhiều phương tiện đi đường, Cục Cảnh sát Giao thông đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương.
Ra soát, kiểm tra, xác minh vụ việc.
Cơ quan chức năng đã xác minh được các ô tô đỗ giữa đường gồm xe mang biển kiểm soát 34A 744XX do NVN sinh năm 1999 ở huyện Gia Lộc điều khiển.
Xe mang biển kiểm soát 34A661XX do NTD sinh năm 1996 ở huyện Gia Lộc điều khiển.
Xe mang biển kiểm soát 30L 369XX do LTTT sinh năm 1999 ở huyện Gia Lộc điều khiển.
Và xe mang nhãn hiệu Mercedes Maybach S400 không gắn biển số do PDH sinh năm 1996 ở huyện Gia Lộc điều khiển.
Công an huyện Gia Lộc đã mời những người có liên quan đến làm việc.
Tại đây, bốn người điều khiển phương tiện nêu trên khai nhận.
Ngày 21 tháng 4, anh NVN tổ chức đám cưới.
Anh N đã mượn ba xe của anh Hải và một ô tô của anh NTT để phục vụ đón dâu.
Và nhờ anh Hát, chị T, chị D làm cùng công ty lái xe.
Còn anh N điều khiển xe dâu.
Khoảng 14 h 50 phút ngày 21 tháng 4, khi đi đến km 1+500 đường trục Bắc Nam địa phận xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc.
Đoàn xe rước dâu đã dừng đỗ xe ngay dưới lòng đường để quay phim chụp ảnh cưới làm kỷ niệm.
Gây ách tắc giao thông tại khu vực ngã ba quốc lộ 38B và đường trục Bắc Nam.
Hiện công an huyện Gia Lộc đã tạm giữ giấy phép lái xe của bốn tài xế và một ô tô không gắn biển số.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Chiều ngày 27 tháng 4, lãnh đạo công an xã Trung Tâm, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ việc hai nữ sinh bị đuối nước khiến một người tử vong.
Cụ thể vào khoảng 14 giờ cùng ngày, tại thác Gốc Sâm của xã, một nhóm thanh thiếu niên rủ nhau đi tắm thác.
Sau đó có hai nữ sinh trong nhóm này bị đuối nước.
Phát hiện sự việc, một số người đã nhảy xuống tìm kiếm hai nạn nhân và đưa lên bờ để sơ cứu.
Tuy nhiên sau đó một trong hai nữ sinh đã tử vong.
Danh tính nữ sinh tử vong được xác định là Đặng Thị B, sinh năm 2009, ở thôn Khe Cọ, xã Tân Nguyên, huyện Yên Bình.
Sau khi nhận tin báo, chính quyền địa phương đã tới hiện trường, phối hợp với người dân sơ cứu cho nạn nhân và đưa tới trung tâm y tế.
Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Vào khoảng 16 h 30 chiều 27 tháng 4, tài xế Nguyễn Thanh Thanh, 57 tuổi, ngụ phường 3 thành phố Tân An, Long An.
Điều khiển ô tô chở các công nhân chạy trên quốc lộ 1 hướng.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về miền Tây.
Khi qua khỏi cầu Voi 400 m thuộc địa bàn xã Bình Thạnh, huyện Thủ Thừa, Long An.
Thì xe chở công nhân gặp tình huống một người chạy xe máy băng ngang đường.
Theo phản xạ, tài xế đã đánh lái sang trái để né, nhưng sau đó xe lao lên giải phân cách, nằm lật nghiêng bên chiều đường ngược lại.
Thời điểm bị lật trong xe có hơn 40 công nhân.
May mắn chỉ một số người bị trầy xước nhẹ.
Sau tai nạn, người dân xung quanh hỗ trợ giúp các công nhân thoát ra ngoài.
Năm người bị thương nhẹ được đưa đi bệnh viện.
Lực lượng cảnh sát giao thông có mặt tại hiện trường nhanh chóng điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho biết, trong ngày đầu tiên kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Trên toàn quốc xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 24 người, bị thương 51 người.
So với ngày nghỉ lễ đầu tiên của năm 2023, giảm 14 vụ, 12 người tử vong, giảm 1 người bị thương.
Ngày 27 tháng 4, lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 11.855 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt gần 24,5 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe 2.296 trường hợp và tạm giữ 3.738 phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cũng trong ngày đầu kỳ nghỉ lễ, đường dây nóng của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia nhận được 11 cuộc gọi và tin nhắn của người dân.
Phản ánh về việc tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài tại một số tuyến đường.
Sau khi nhận được thông tin từ đường dây nóng.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã yêu cầu các đơn vị có liên quan thực hiện kiểm tra, xử lý theo nội dung được phản ánh.
Tối ngày 27 tháng 4, tại sân khấu Quảng trường Biển, thành phố Sầm Sơn, Thanh Hóa, diễn ra lễ hội du lịch biển năm 2024.
Và khánh thành quảng trường biển, chụp cảnh quan lễ hội Sầm Sơn.
Những chùm pháo hoa lung linh rực rỡ bừng sáng trên bầu trời thành phố đã khiến quảng trường biển Sầm Sơn như bùng nổ.
Quảng trường biển và trục cảnh quan lễ hội Sầm Sơn là công trình tiêu biểu.
Có thiết kế ấn tượng.
Quảng trường có sức chứa lên tới hơn 10.000 người, dài 2,6 km, rộng 120 m, nối thẳng tới đại lộ Nam sông Mã.
Dẫn vào tổ hợp vui chơi giải trí Sun World Sầm Sơn.
Với việc chính thức đưa quảng trường biển vào vận hành khai thác, thành phố Sầm Sơn có thêm một không gian công cộng.
Không gian tổ chức sự kiện ngoài trời hiện đại, mới mẻ nhưng vẫn giàu bản sắc xứ Thanh.
Với biểu tượng hòn trống mái hay họa tiết trống đồng Đông Sơn được đan cài trong kiến trúc tổng thể.
Điểm nhấn của đêm khai mạc lễ hội du lịch biển Sầm Sơn là chương trình nghệ thuật với chủ đề.
Sầm Sơn rực rỡ sắc màu được dàn dựng với ba chương: Tinh hoa văn hóa xứ Thanh, Âm vang biển xanh, Sầm Sơn rực rỡ sắc màu.
Chương trình nghệ thuật đặc sắc đã để lại nhiều ấn tượng cho du khách, góp phần quảng bá vẻ đẹp của thành phố biển Sầm Sơn.
Thành phố của lễ hội, sự kiện hàng đầu miền Bắc.
Đặc biệt, những chùm pháo hoa lung linh rực rỡ bừng sáng trên bầu trời thành phố biển vào cuối chương trình đã khiến toàn bộ quảng trường biển Sầm Sơn như bùng nổ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Sầm Sơn, Thanh Hóa cho biết, công trình quảng trường biển Sầm Sơn đưa vào hoạt động cùng với nhiều công trình dự án khác.
Sẽ tăng sức hấp dẫn cho du lịch, thu hút du khách đến thành phố Sầm Sơn, hiện thực hóa mục tiêu đón gần 10 triệu khách của thành phố Sầm Sơn trong năm nay.
Từng bước đưa du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn để xây dựng Thanh Hóa thành một cực tăng trưởng mới của khu vực và cả nước.
Thưa quý vị, cũng trong tối 27 tháng 4, tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, Ủy ban nhân dân thành phố đã tổ chức khai mạc tuần lễ ẩm thực truyền thống Huế năm 2024.
Theo đó, chương trình được tổ chức nhằm tôn vinh, bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa ẩm thực Huế.
Hướng đến tổ chức thường niên để phục vụ người dân địa phương và du khách.
Đồng thời định hướng đưa thành phố Huế trở thành một trong những thành viên của mạng lưới thành phố sáng tạo UNESCO trong lĩnh vực sáng tạo ẩm thực vào năm 2025.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Huế cho biết, ngày hội tiếp tục đóng góp trong tiến trình xây dựng hồ sơ công nhận ẩm thực Huế là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Tiến tới đệ trình UNESCO vinh danh là di sản văn hóa thế giới.
Chương trình diễn ra từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 với chủ đề ẩm thực Huế với bốn phương.
Cùng sự tham gia của các tỉnh và thành phố như Hạ Long, Đà Nẵng, Nha Trang, Tây Nguyên, Vũng Tàu, Kiên Giang, Cần Thơ, Huế, Thành phố Hồ Chí Minh.
Với quy mô 71 gian hàng thương mại và ẩm thực cùng hai không gian của các nhà tài trợ.
Chương trình sẽ có không gian ẩm thực truyền thống Huế, gồm 20 gian hàng trưng bày và trình diễn ẩm thực.
Tại đây, du khách sẽ được tham gia trải nghiệm, thưởng thức và chứng kiến các nghệ nhân trình diễn các món ăn.
Không gian ẩm thực Huế với bốn phương là nơi quy tụ những tinh hoa đặc sắc.
Của ẩm thực ba miền Bắc Trung Nam.
Công chúng sẽ được thưởng thức nhiều món ăn đa dạng tại 12 gian hàng.
Đồng thời du khách sẽ được giới thiệu về văn hóa ẩm thực.
Nét độc đáo riêng biệt của mỗi miền qua cách chế biến từng món ăn.
Ngoài ra tại chương trình còn có không gian ẩm thực đường phố, quy tụ 12 gian hàng.
Không gian giới thiệu sản phẩm thương mại, ẩm thực chay và các sản phẩm ô cốp Huế.
Với 6 gian ẩm thực chay thuần Huế, 18 gian hàng thương mại du lịch của các đơn vị hỗ trợ.
Và 5 gian hàng các sản phẩm ô cốp Huế.
Chương trình cũng còn nhiều hoạt động hấp dẫn khác như đêm kinh đô Huế thơ, áo dài và ẩm thực.
Trưng bày 105 áo dài, 105 món ăn xứ Huế và 105 trang thơ thư pháp lụa về món ăn Huế.
Các chương trình thiện nguyện, biểu diễn nghệ thuật, nghệ nhân chế biến món ăn truyền thống.
Các hoạt động trải nghiệm chế biến ẩm thực.
Đây sẽ là chương trình hấp dẫn về văn hóa ẩm thực Huế và mọi miền của đất nước.
Hứa hẹn mang đến cho du khách và người dân địa phương những.
Trải nghiệm mới, thú vị về ẩm thực truyền thống và ẩm thực đương đại Việt Nam.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.